Với mong muốn chung tay phòng chống dịch COVID-19, hôm nay ngày 23 tháng 3, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường.
Và nhãn hàng Lifebuoy đã khánh thành trạm rửa tay đầu tiên tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ, thành phố Hà Nội.
Mở đầu cho 100 trạm rửa tay dã chiến sẽ được lắp đặt trên toàn quốc.
Đến tham dự có đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đây là một trong ba hoạt động trọng tâm nằm trong khuôn khổ chương trình Vì một Việt Nam khỏe mạnh.
Cùng với việc tổ chức cuộc thi nhảy tại chỗ, vũ điệu rửa tay trên nền nhạc Gencovi và tặng 40.000 bánh xà phòng Lifebuoy.
Và tài liệu truyền thông tại các điểm tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Thông qua chương trình, ban tổ chức không chỉ góp phần khuyến khích và hướng dẫn cộng đồng tập thói quen rửa tay 6 bước đúng cách.
Mà còn lan tỏa thông điệp về tầm quan trọng của việc rửa tay với xà phòng theo tinh thần tích cực, lạc quan.
Nâng cao sức khỏe cộng đồng và phòng chống các dịch bệnh trong tương lai.
Phòng dịch thì chúng ta cần rất là nhiều biện pháp, trong đó là biện pháp cá nhân là biện pháp hết sức quan trọng. Rửa tay là một hoạt động rất quan trọng để phòng ngừa cái sự lây nhiễm trong cộng đồng, mà đặc biệt là tình hình dịch bệnh hiện nay là chúng ta đã bắt đầu có lây nhiễm ở trong cộng đồng thì những cái hoạt động này cần phải đẩy mạnh. Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam cùng với cả các đơn vị đối tác đã triển khai lắp đặt 100 trạm rửa tay miễn phí trên cả nước.
Chúng tôi cũng cung cấp các cái dung dịch để rửa tay tại các trạm này đến khi nào mà dịch bệnh Covid này không còn ở Việt Nam nữa.
Sau đây thì cùng với cả sự chung tay của xã hội, tôi nghĩ là các hoạt động này sẽ được tiếp tục nhân rộng.
Cũng trong dịp này, Trung ương Đoàn trao kinh phí 383 triệu đồng ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Cho Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam và các thiết bị phòng hộ cho Bộ Tư lệnh Thủ đô.